Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt tạm giam Đỗ Văn Dũng.
trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Công nghệ Đông Nam Á.
gọi tắt là Công ty Đông Nam Á, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 7 năm 2020, trong lúc dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Một công ty có trụ sở tại Mỹ đã ký kết hợp đồng cung cấp găng tay y tế.
Và đặt cọc số tiền 1.099.000 usd, tương đương với trên 25 tỷ đồng.
Qua điều tra xác định, công ty Đông Nam Á không có chức năng sản xuất mặt hàng găng tay y tế.
Cũng không làm đại diện, đại lý phân phối, không được ủy quyền kinh doanh của đơn vị sản xuất.
Phân phối găng tay y tế nào. Tuy nhiên thì ông Dũng vẫn quảng cáo, ký kết hợp đồng.
Và nhận tiền chi dùng vào mục đích cá nhân hơn 24 tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cũng đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty do ông Dũng làm tổng giám đốc.